Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của thành phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19, tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh 6 tháng đầu năm và nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm 2021, những định hướng lớn phát triển thủ đô trong thời gian tới.